Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký nghị quyết số 104 của Chính phủ về lộ trình tăng số lượng vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng giai đoạn
Chính phủ đồng ý với lộ trình tăng số lượng vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng giai đoạn 2021-2030 của Bộ Y tế.
Trong đó đưa vaccine phòng bệnh do virus rota từ năm 2022, vaccine phòng bệnh do phế cầu từ năm 2025.
Vaccine phòng bệnh ung thư cổ tử cung từ năm 2026 và vaccine phòng bệnh cúm mùa từ năm 2030.
Chính phủ đồng ý cho phép các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có khả năng cân đối ngân sách địa phương mua vaccine phòng bệnh ung thư cổ tử cung.
Nếu có thể tiếp cận với mức giá ưu đãi cho các nhóm đối tượng nguy cơ cao khác ngoài tiêm chủng mở rộng ngay từ giai đoạn 2022-2025.
Nhằm khuyến khích người dân tham gia tiêm chủng phòng bệnh.
Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế phối hợp với các bộ ngành liên quan tổ chức thực hiện lộ trình tăng số lượng vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng giai đoạn 2022-2030 của Bộ Y tế theo quy định.
Tại Việt Nam đã ghi nhận sự xuất hiện các biến thể phụ mới của biến thể Omicron BA.4, BA.5, BA.2.75, BA.2.12.1 với khả năng lây nhanh.
Nhất là thời gian vừa qua, cả nước ghi nhận trung bình khoảng 2.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Số ca mắc đang có xu hướng.
Gia tăng trở lại.
Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn yêu cầu tăng cường quản lý, báo cáo ca mắc COVID-19.
Bộ Y tế đề nghị Giám đốc Sở Y tế chỉ đạo thường xuyên rà soát số liệu và báo cáo kịp thời.
Không để tình trạng báo cáo bổ sung số ca mắc mới số lượng lớn dẫn đến không phản ánh đúng tình hình dịch, khó khăn.
Việc nhận định, dự báo và đánh giá tình hình dịch.
Tiếp tục thực hiện khai báo lấy mã số bệnh nhân trên hệ thống cấp mã số tự động của Bộ Y tế ngay sau khi có kết quả xét nghiệm phát hiện trường hợp mắc COVID-19.
Chỉ đạo theo dõi, bám sát tình hình dịch bệnh trên địa bàn, nhất là sự xuất hiện của các biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Thường xuyên đánh giá cấp độ dịch, tăng cường giám sát, phát hiện sớm, điều trị kịp thời các trường hợp mắc bệnh, hạn chế các trường hợp chuyển bệnh nặng và tử vong.
Tết Trung thu đang đến gần, lợi dụng thời điểm này một số tổ chức cá nhân đã trà trộn các loại bánh trung thu không đảm bảo chất lượng nhằm thu lợi bất chính.
Vừa qua, gần 11.000 chiếc bánh trung thu đã bị Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội phát hiện và thu giữ.
Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh bánh kẹo Dũng Hải có địa chỉ tại xã La Phù, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Thời điểm kiểm tra, cửa hàng bày bán 10.800 chiếc bánh trung thu với giá 2.500 đồng một chiếc.
Trên bánh có nhãn dán ghi bằng tiếng nước ngoài, đựng trong các thùng cát tông.
Chủ cửa hàng là ông Nguyễn Công Dũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ của lô bánh, đồng thời khai nhận gần Tết Trung thu.
Nhu cầu tiêu thụ cao nên đã nhập hàng trôi nổi trên thị trường về bán. Hiện toàn bộ lô hàng đã bị thu giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.